Sáng nay 24 tháng 12, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã dự hội nghị toàn quốc triển khai công tác tư pháp năm 2020.
Theo báo cáo của ngành tư pháp, trong năm 2019, công tác xây dựng, thẩm định, kiểm tra, rà soát.
Hệ thống hóa văn bản quy phạm pháp luật được quan tâm. Hệ thống cơ quan thi hành án đã hoàn thành và vượt chỉ tiêu được giao.
Đặc biệt, số tiền đã thi hành xong tăng 53,77% so với năm 2018, đạt 52.700 tỷ đồng.
Công tác hỗ trợ pháp lý, phổ biến giáo dục pháp luật, hòa giải ở cơ sở cũng đạt nhiều kết quả tốt.
Tuy nhiên, chất lượng tiến độ một số hồ sơ dự án luật trình Quốc hội còn chưa bảo đảm.
Việc xây dựng, ban hành một số văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn luật pháp lệnh còn chậm.
Vẫn còn sai sót trong một số lĩnh vực quản lý của bộ ngành. Trong năm
Năm 2020, ngành tư pháp tiếp tục các giải pháp nâng cao chất lượng văn bản.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước trong các lĩnh vực bộ quản lý.
Nâng cao chất lượng thẩm định văn bản, kiểm soát chặt chẽ việc thực thi, xây dựng pháp luật.